Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch huy động trẻ ra lớp và tuyển sinh vào các lớp đầu cấp.
Bao gồm lớp 1, lớp 6, lớp 10 năm học hai nghìn.
Kế hoạch huy động trẻ ra lớp và tuyển sinh nêu rõ, thành phố Hồ Chí Minh bảo đảm 100% học sinh lớp 1.
Được học 2 buổi một ngày để thực hiện chương trình giáo dục phổ thông 2018.
Đồng thời xây dựng kế hoạch những năm tiếp theo cho các lớp còn lại, học 2 buổi một ngày.
Các quận huyện tp hcm quyết định phương thức phân tuyến cho học sinh vào từng trường cụ thể.
Và thời gian tuyển sinh lớp 1 từ ngày 1 tháng 7 và công bố kết quả vào ngày 31 tháng 7.
Đối với tuyển sinh lớp 6, thời gian tuyển sinh bắt đầu từ ngày 15 tháng 7 và công bố kết quả vào ngày 5 tháng 8.
Đối với tuyển sinh lớp 10, tổ chức thi tuyển vào ngày 16 và 17 tháng 7 với 3 môn bắt buộc là toán, ngữ văn, ngoại ngữ và môn chuyên.